Lãnh đạo tỉnh đã tổ chức đối thoại, vận động người dân quay trở lại các khu vực tạm trú, không tự ý di chuyển nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh.
Đồng thời cam kết sẽ thực hiện các chính sách hỗ trợ thiết thực như tiêm vaccine, giới thiệu việc làm, hỗ trợ kinh phí.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn tha thiết mong được về quê hương.
Thưa quý vị, theo cơ quan công an, Thành phố Hồ Chí Minh đang thống kê danh sách, nhu cầu của người dân để chủ động sắp xếp các phương án.
Trước mắt, công an thành phố khuyến cáo người dân nếu không có nhu cầu cấp bách về quê thì nên ở lại thành phố.
Đến gần trưa nay, thành phố Hồ Chí Minh huy động 30 xe khách để đưa người dân miền Tây đang kẹt tại cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Sáng 1 tháng 10, lực lượng chức năng tp hcm phối hợp với các tỉnh dùng ô tô đưa người dân về quê miền Tây.
Xe máy cá nhân của họ sẽ được vận chuyển bằng xe tải.
Sau một đêm thức trắng tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1, hàng trăm người dân đã nhận được thông báo của Ủy ban nhân dân tp Hcm về việc giải quyết cho họ về quê.
Anh Nguyễn Hoàng Thế đang chờ đến lượt xét nghiệm nhanh COVID-19 để lên xe đi về Bạc Liêu.
Trước đó anh và vợ con đã đợi cả đêm tại chốt kiểm soát để xin về quê do không còn khả năng bám trụ tại thành phố.
Kẹt lại chốt này từ 16 giờ hôm qua, giờ được thông báo sẽ có xe đưa về quê an toàn thì quá tốt rồi, anh Thế chia sẻ.
Việc cho người dân lên xe về quê không tiến hành ồ ạt mà vẫn phải sàng lọc. Người dân được yêu cầu điền phiếu thông tin.